Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một chiếc xe ô tô lưu thông đến khu vực ngã ba đường Lý Thường Kiệt.
Đã xảy ra va chạm với một xe máy. Sau khi xảy ra va chạm, chiếc xe này không dừng lại mà tiếp tục bỏ chạy.
Phát hiện vụ việc, người dân đã chi hô và đuổi theo chiếc xe.
Trên đường tháo chạy, chiếc xe này va vào gốc cây, đâm vào nhiều xe ô tô và xe máy trên đường.
Khi đến địa chỉ số 6 Lý Thường Kiệt, chiếc xe mới dừng lại do đã hỏng hóc nặng phần đầu, không thể tiếp tục chạy được nữa.
Lái xe khai nhận tên là Nguyễn Huỳnh Đức, sinh năm 1998, thường trú tại phường 1 thành phố Vũng Tàu.
Đức cho biết chưa có giấy phép lái xe ô tô nhưng đã mượn xe của người quen, sau đó điều khiển gây ra vụ việc nói trên.